Tiếp tục với các tin tức khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố, tạm giam đối tượng Cho Thanh Tùng, 27 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Công an tỉnh Đồng Nai xác định Cho Thanh Tùng là đối tượng đã dùng dao Thái Lan đâm một nhát trúng vào ngực trái của đại úy Nguyễn Thế Đức, Phó trưởng Công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa trong khi làm nhiệm vụ.
Nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên là do trước đó Tùng va chạm giao thông với hai người đàn ông chưa rõ lai lịch nên xảy ra mâu thuẫn.
Đại úy Nguyễn Thế Đức cùng với ba đồng chí tổ bảo vệ dân phố đang trên đường tuần tra thì phát hiện Tùng cầm dao truy đuổi trên đường nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Tùng không chấp hành mà dùng dao đâm đại úy Đức gây thương tích nặng.